Cứ mỗi mùa mưa lũ về, hàng nghìn hộ dân nằm ở vùng trũng của tỉnh Hà Tĩnh phải di rời người và tài sản để đi tránh lũ.
Trong quá trình này đã có không ít các tai nạn thương tâm đã xảy ra.
Để góp phần hạn chế thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân, trong những năm gần đây.
Chính quyền và người dân vùng lũ Hà Tĩnh đã triển khai xây dựng nhà tránh lũ và bước đầu phát huy được hiệu quả.
Khác với những mùa lũ trước đây, mùa lũ năm nay những gia đình ở xã Đức Hương, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Không còn phải lo lắng tất bật di chuyển người và tài sản đến nơi an toàn mỗi khi mùa mưa lũ về. Thì như nhà bác có ngôi nhà thế này, ví dụ các cháu đến đây thì sinh hoạt học hành thì bác vẫn cho.
Xã Đức Hương ở vùng hạ huyện Vũ Quang nằm giữa dồn lũ của hai con sông lớn Ngàn Sâu và Ngàn Trươi đổ về.
Chính vì vậy, nơi đây thường ngập lũ rất sâu và thiệt hại rất nặng nề.
Mỗi cơn lũ đi qua là bao nhiêu tài sản từ thóc lúa, gia súc, gia cầm, vật dụng bị nhấn chìm và cuốn trôi.
Trước thực tế đó, xã Đức Hương và người dân nơi đây đã hỗ trợ nhau để xây nhà tránh lũ.
3 năm qua, người dân xã Đức Hương đã bỏ ra hàng trăm mét khối cát sỏi và hàng ngàn ngày công hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau.

Với đặc thù là huyện miền núi, thường xuyên hứng chịu thiên tai lũ lụt với cường độ cao.
Các huyện như Hương Khê, Vũ Quang cũng quan tâm xây dựng các công trình vượt lũ kiên cố như ủy ban xã, trường học, trạm y tế.
Để những hộ dân ở các khu vực ngập nặng có nơi trú ẩn an toàn.

Trong khi nhiều địa phương nằm ở vùng rốn lũ không có quỹ đất để di rời người dân đến vị trí cao hơn để tránh lũ.
Thì việc xây dựng những căn nhà tránh lũ là một trong những lựa chọn hiệu quả để người dân có thể yên tâm bảo vệ tính mạng và tài sản mỗi khi mùa mưa lũ về.